Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Phó Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Ogawa Toshio đang thăm và làm việc tại nước ta.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng nhân dân Nhật Bản bước vào triều đại mới của Nhật Hoàng Naruhito có niên hiệu lệnh hòa.
Chúc mừng ngài Ogawa Toshio được tiến nhiệm bầu là Phó Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản từ tháng 8 năm 2000.
Bày tỏ vui mừng khi quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản hiện đang phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam tiếp tục coi trọng Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài.
Giữa hai nước có nhiều điểm tương đồng, cùng chia sẻ nhiều lợi ích và quan tâm chung.
Đây là cơ sở vững chắc cho việc thúc đẩy sự hợp tác chặt chẽ cùng có lợi giữa hai nước thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao và trân trọng sự hợp tác hỗ trợ ODA của Nhật Bản đã dành cho Việt Nam thời gian qua trong việc phát triển đất nước, góp phần xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế, cũng như góp phần giải quyết hậu quả của chiến tranh.
Nhằm góp phần đưa quan hệ hai nước, quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Thượng viện Nhật Bản phát triển ngày càng toàn diện, hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản nhất trí tiếp tục duy trì thường xuyên các chuyến thăm, tiếp xúc ở các cấp, đặc biệt là cấp cao, phát huy vai trò cầu nối các tổ chức nghị sĩ hữu nghị, tăng cường giao lưu nghị sĩ Quốc hội hai nước, đặc biệt là nghị sĩ trẻ và nữ nghị sĩ hai nước để tăng cường trao đổi thông tin, công tác chuyên môn.